Mở đầu như thường lệ là các tin tức về an ninh trật tự.
Viên ma túy tổng hợp là tang vật trong vụ án vừa được phòng.
Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Quảng Trị phát hiện triệt phá.
Tại địa phận xã Tân Lập, huyện Hướng Hóa.
Trong lúc thực hiện nhiệm vụ tuần tra kiểm soát địa bàn.
Tổ công tác phối hợp với các đơn vị chức năng đã phát hiện hai xe ô tô.
Do Trần Anh Tú và Trần Hoàng Giang cùng chú tỉnh Quảng Bình điều khiển.
Có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Tiến hành dừng phương tiện để kiểm tra, lái xe Trần Anh Tú đã chấp hành hiệu lệnh.
Còn Trần Hoàng Giang đã quay đầu bỏ chạy với tốc độ cao.
Đến đoạn km 67 quốc lộ 9, đối tượng đã ném ra ngoài túi xách màu nâu.
Lực lượng chức năng đã kiểm tra nhanh và phát hiện bên trong có chứa
Viên ma túy loại hồng phiến.
Quá trình truy đuổi, tổ công tác phát hiện chiếc xe ô tô nói trên.
Tại cửa hàng xăng dầu Tân Liên, thị trấn Khe Sanh.
Lực lượng chức năng cũng đã tiến hành khám nghiệm hiện trường.
Lập biên bản vụ việc. Qua làm việc, các đối tượng thừa nhận hành vi phạm tội.
Vận chuyển trái phép chất ma túy.
Vào chiều ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thoại Sơn.
Tỉnh An Giang cho biết đơn vị đã tống đạt các quyết định khởi tố, lệnh tạm giam.
Nguyễn Văn Xích, chú tệ huyện Thoại Sơn về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thông tin từ cơ quan điều tra vào khoảng tháng 9 năm hai nghìn.
Xích lên mạng xã hội và kết nối với một người lạ.
Nhờ làm giúp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất giả do mình đứng tên với giá 5 triệu đồng.
Sau đó nhiều mối quan hệ quen biết, Xích đã liên hệ thỏa thuận thế chấp giấy chứng nhận.
Quyền sử dụng đất này cho ông Đặng Thế Huy ở huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang để lấy 70 triệu đồng.
Khi Xích yêu cầu chụp ảnh giấy chứng nhận quyền sử dụng đất gửi Zalo cho mình.
Để kiểm tra tính pháp lý thì ông Huy đã phát hiện là giấy tờ giả.
Vào ngày 29 tháng 10, trong lúc Xích hẹn ông Huy tại một quán cà phê.
Thuộc xã Vĩnh Khánh, huyện Thoại Sơn để giao dịch thì bị lực lượng công an bắt quả tang.
Tại một kho hàng thuộc phường Triềng Sinh, thành phố Sơn La, tỉnh Sơn La.
Một nạn nhân đã bị chém dẫn đến tử vong, hiện cơ quan chức năng đang vào cuộc để điều tra.
Theo thông tin ban đầu, vụ việc xảy ra vào khoảng 13 h ngày hôm qua, mùng 3 tháng 12.
Tại một kho hàng hóa ở tổ 6 phường Trường Sinh.
Người dân xung quanh cho biết thời điểm trên một.
Lái xe bước xuống từ xe tải. Sau khi to tiếng với thủ kho thì người này lên xe cầm hung khí.
Đuổi đánh và chém vào mặt khiến nạn nhân chưa rõ danh tính bị thương nặng và tử vong sau đó.
Công an thành phố Sơn La cho biết lực lượng chức năng đang khám nghiệm hiện trường.
Khám nghiệm tử thi và đấu tranh khai thác đối tượng để làm rõ nguyên nhân.
Trong 15 ngày, Cục Cảnh sát Giao thông trực tiếp kiểm tra gần 8.000 trường hợp vi phạm.
Bị xử phạt trên quốc lộ 1, quốc lộ 20 đoạn qua thành phố Hồ Chí Minh.
Lâm Đồng và Đồng Nai, tăng hơn 70% so với 15 ngày liền kề trước đó.
Từ 15 tháng 11 đến 30 tháng 11, Bộ Công an giao Cục Cảnh sát Giao thông trực tiếp kiểm tra.
Đôn đốc lực lượng công an ba tỉnh, thành phố tham gia kế hoạch.
Trong quá trình thực hiện, các tổ công tác đã kiểm tra liên tục 24 trên 24 giờ.
Tập trung vào các nguyên nhân trực tiếp dẫn đến tai nạn giao thông như vi phạm nồng độ cồn.
Ma túy, tốc độ, chở quá tải trọng.
Các tổ công tác đã kiểm soát gần 160.000 phương tiện, xử lý gần 8.000 trường hợp vi phạm.
So với 15 ngày liền trước khi thực hiện kế hoạch, số vi phạm bị xử lý tăng 70,8.
Đáng chú ý, có 1.211 trường hợp vi phạm nồng độ cồn, chiếm 15,2%.
Lái xe chạy quá tốc độ chiếm 51,8%, 142 tài xế dương tính ma túy chiếm 1,9.
Đồng thời, các tổ công tác đã phát hiện hai trường hợp tàn trữ.
Trái phép chất ma túy.
Cùng thời điểm trên, tai nạn giao thông trên tuyến quốc lộ 20 và quốc lộ 1.
Qua Lâm Đồng, Đồng Nai và thành phố Hồ Chí Minh đã giảm cả ba tiêu chí.
So với 15 ngày liền kề trước đó.
Điểm nổi bật trong kế hoạch này là đã điều tiết được liên tuyến.
Có sự kết nối giữa công an ba tỉnh, thành phố với nhau để xử lý hiệu quả.
Các hành vi vi phạm nồng độ cồn, ma túy, tốc độ, đại diện Cục Cảnh sát Giao thông nhấn mạnh.
Nhiều tháng qua, công an các quận huyện, thành phố Thủ Đức đã ra quân hàng trăm lượt.
Nhằm góp phần chống quảng cáo bẩn, đảm bảo an ninh trật tự và chỉnh trang mỹ quan đô thị ở địa phương.
Ngay từ những ngày đầu ra quân, người dân tham gia bóc xóa quảng cáo bẩn.
Ông Đỗ Văn Hòa là một trong những người dân tham gia thường xuyên khi chính quyền xã Tân Thông Hội.
Huyện Củ Chi, thành phố phát động vào mỗi cuối tuần.
Với ông Hòa, những quảng cáo dán trên bờ tường cột điện, ngoài việc mất mỹ quan đô thị.
Thì còn ảnh hưởng nhiều đến mặt đời sống của người dân.
Tôi đi với bóc xóa gỡ cái quảng cáo là anh em tôi cùng đi với công an tổ trưởng.
Cùng đi với công an với dân quân ấp, kêu dân phụ luôn, dân đồng tình. Dân nói mấy cái này là.
Nó hại, nó bất bình với người dân quá đi. Với cái vụ mà vay tiền lãi cao quá, bất bình quá.
Không chỉ riêng ông Hòa mà nhiều người dân khác sinh sống trên địa bàn.
Cũng đồng tình ủng hộ việc bóc gỡ quảng cáo. Từ hoạt động mang tính phong trào kêu gọi.
Đến nay mỗi người dân, các đoàn thể chính trị, hội phụ nữ, hội cựu chiến binh, bảo vệ dân phố.
Dân quân, học sinh sinh viên, người lao động đã phát huy tinh thần xung kích tình nguyện của đoàn.
Viên thanh niên tại địa phương. Thông qua hoạt động tuyên truyền cho người dân thì em có nghe một số.
Người dân, những người khó khăn về tài chính thì họ có tìm tới các cái số điện thoại trên tín dụng đen trên.
Cột điện thì thông qua hoạt động của đoàn thanh niên thì em cũng muốn góp phần cho không để cho người dân.
Sử dụng những dịch vụ nguy hiểm đến bản thân họ như vậy. Kể từ khi triển khai kế hoạch đến nay.
Công tác bóc xóa các quảng cáo sai quy định được ban ngành và các xã trên địa bàn huyện Củ Chi.
Duy trì thường xuyên. Hàng chục ngàn quảng cáo bẩn trên các tuyến đường hẻm đã được bóc xóa.
Bất kể vai trò tuổi tác, ai nấy đều hăng hái tham gia công việc chung của địa phương.
Khu phố. Không chỉ tại xã Tân Thông Hội.
Nhiều xã thị trấn thuộc huyện Củ Chi cũng triển khai kế hoạch bóc xóa quảng cáo sai phép.
Quảng cáo tính dụng đen hàng tuần. Ngoài ra, các đơn vị đã vận động các hộ dân cam kết tự nguyện.
Bảo quản, trông coi, chủ động bóc xóa các sản phẩm quảng cáo sai quy định trên các mảng tường tủ điện.
Trụ điện, trụ đèn trước cửa nhà và xung quanh nhà.
Thì duy trì mình phải tiếp tục nó tuần sau mình đi tiếp tục hoài, đi cho sạch hết cái địa bàn luôn.
Phương hướng này thì tụi tôi thì nói chung là đều đều hàng tuần nào cũng xã là triển khai. Hàng.
Tuần để đi tháo gỡ những cái bóc xóa, thấy chỗ nào có thì tôi gỡ chỗ đó. Thì tuần nào cũng vậy.
Nhiều khi tôi đi trên đường tôi thấy tôi cũng ghé tôi gỡ. Thực hiện ý kiến chỉ đạo ban giám đốc.
Công an tp Hcm về việc triển khai các hoạt động hưởng ứng sau hội nghị trực tuyến triển.
Khai phong trào thanh niên công an nhân dân học tập thực hiện 6 điều Bác Hồ dạy trong tuổi trẻ.
Công an thành phố, thì trong tháng 11 vừa qua, đoàn thanh niên công an các quận huyện đã phát động ra.
Quân cao điểm đợt 2, bóc xóa các sản phẩm quảng cáo sai quy định trên địa bàn quận. Hoạt động này đang.
Được triển khai đồng loạt liên tục trên khắp địa bàn thành phố và 312 phường xã thị trấn.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Tây Ninh đang tạm giữ một đối tượng về hành vi vận chuyển pháo.
Nổ, đối tượng bị bắt cùng với tang vật liên quan là hơn 1 tấn pháo. Qua công tác nắm tình hình.
Vào lúc 1 giờ 10 phút ngày 1 tháng 12, tại ấp Tua 2, xã Đồng Khởi, huyện Châu Thành.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham.
Nhũng kinh tế buôn lậu môi trường công an tỉnh phối hợp cùng với Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng.
Tây Ninh và công an huyện Châu Thành phát hiện đối tượng Lê Xuân Vinh, chú tại tỉnh Thanh Hóa.
Tạm trú tại Bình Dương, điều khiển xe ô tô tải nghi vấn vận chuyển hàng cấm nên là dừng xe để kiểm.
Qua kiểm tra thì phát hiện trên xe của đối tượng có nhiều loại pháo nổ, tổng trọng lượng.
Hơn 1 tấn. Bước đầu Lê Xuân Vinh khai nhận toàn bộ số pháo trên đối tượng nhận vận chuyển thuê.
Cho một người lạ tại khu vực biên giới giáp danh với Campuchia để đem về tiêu thụ.
Liên quan đến vụ án lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ, mua bán hóa đơn trái.
Phép, thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang. Sáng nay.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang cho biết vừa thi hành lệnh bắt 4 bị can cùng chú.
Tại huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang. Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang ra quyết định.
Khởi tố bị can, lệnh bắt tạm giam đối với Đặng Trương Minh Thiền, giám đốc công ty trách nhiệm.
Hữu hạn tư vấn xây dựng Nam Thịnh Tiến về hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Và ra quyết định khởi tố bị can, lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Nguyễn Tuấn Minh, Phó Chánh Văn phòng.
Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân huyện Chợ Mới. Nguyễn Thanh Tâm, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn.
Thịnh Phát Biêu cùng về hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Lăng Thanh Phong, Phó phòng Kinh tế Hạ tầng huyện Chợ Mới về hành vi thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Khám xét nơi ở và nơi làm việc của các bị can, lực lượng công an phát hiện thu giữ nhiều tài liệu, thiết bị liên quan đến vụ án.
Trong quá trình điều tra xác định, Tâm giúp sức cho Trần Hữu Đức, Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Tấn Mỹ.
Lập hồ sơ quyết toán khống công trình và gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước trên 485 triệu đồng.
Phong thiếu trách nhiệm trong việc thẩm định hồ sơ đối với nhiều công trình gây thiệt hại ngân sách nhà nước trên 1,8 tỷ đồng.
Thiền không thực hiện giám sát thi công xây dựng các công trình để các đối tượng liên quan lập khống hồ sơ xây dựng.
Chiếm đoạt trên 703 triệu đồng và giúp sức cho Đức.
Và Tâm trong việc lập hồ sơ quyết toán khống công trình, Nguyễn Tuấn Minh đã lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Được giao tham gia chỉ đạo lập khống chứng tử, gây thiệt hại ngân sách nhà nước trên 337 triệu đồng.
Thưa quý vị, Chính phủ vừa có tờ trình gửi Ủy ban Thường vụ Quốc hội đề nghị kéo dài chính sách giảm thuế bảo vệ môi trường với xăng dầu.
Đến hết năm 2024 và mức giảm thuế tương đương 50% biểu khung thuế và đang được áp dụng từ tháng 4 năm 2024.
cụ thể năm hai nghìn hai mươi bốn
Mức thuế bảo vệ môi trường áp dụng với xăng trừ ethanol là 2.000 đồng một lít, với nhiên liệu bay, dầu diesel, mazut, dầu nhờn là 1.000 đồng một lít.
Với dầu hỏa 600 đồng một lít.
Theo tính toán thì khi giảm thuế này, giá xăng dầu bán lẻ sẽ giảm từ 1.100 đến 2.200 đồng mỗi lít đã gồm VAT.
Riêng dầu hỏa giảm 660 đồng mỗi lít.
Sau năm 2024, mức thuế bảo vệ môi trường sẽ trở lại mức 4.000 đồng một lít với xăng trừ ethanol, nhiên liệu bay là 3.000 đồng một lít.
Tuy nhiên, chính phủ cho rằng việc kéo dài giảm thuế này sẽ giúp cho hạ giá bán lẻ trong nước, từ đó góp phần giảm trực tiếp chi phí của người dân, chi phí sản xuất, hạ giá thành sản phẩm.
Việc giảm thuế này cũng giúp cho doanh nghiệp tăng khả năng phục hồi, nhất là các doanh nghiệp được hưởng lợi từ giảm thuế với xăng dầu.
Tuần vừa qua, giá gạo Việt Nam xuất khẩu tiếp tục tăng lên mức cao nhất trong 3 tháng nhờ nhu cầu nhập khẩu gạo của các nước tiếp tục tăng, trong khi nguồn cung vẫn hạn chế.
Theo các thương nhân, giá gạo Việt Nam tăng sau khi một đơn vị thuộc công ty nghiên cứu và tư vấn Fish Solution nhận định các hạn chế thương mại và rủi ro từ hiện tượng thời tiết El Nino sẽ hỗ trợ giá trong năm tới.
Các thương nhân xuất khẩu cho rằng giá chào bán gạo của Việt Nam tiếp tục vững giá và tăng nhẹ do nguồn cung trong nước có phần hạn chế.
Bên cạnh đó thì giá nội địa hiện cũng ở mức cao, áp lực lên giá xuất khẩu, buộc các doanh nghiệp phải chào bán ở mức cao mới có lãi.
Các chuyên gia về phân tích và dự báo thị trường Việt Nam cho biết, để có thể vận dụng và được cơ hội tốt nhất xuất khẩu trong năm 2024.
Các doanh nghiệp phải hết sức thận trọng trong khi quyết định ký hợp đồng giao xa vì nguồn cung hạn hẹp, vốn tín dụng khó khăn.
Trường hợp các ngân hàng có thể thúc đẩy tín dụng cho ngành gạo, các doanh nghiệp hưởng lợi nhiều hơn trong hoạt động kinh doanh xuất khẩu. Thưa quý vị.
Thông tin từ Hiệp hội Chế biến và Xuất khẩu Thủy sản Việt Nam.
Xuất khẩu thủy sản tháng 11 đã tăng trưởng dương.
Sau nhiều tháng liên tục tăng trưởng âm, tuy nhiên đà phục hồi vẫn chưa thể bứt phá trong dịp cuối năm nay.
Cụ thể tháng 11 năm 2023, kim ngạch xuất khẩu thủy sản đạt gần 840 triệu đô la Mỹ, tăng 6% so với cùng kỳ năm 2022.
Giá trị xuất khẩu các sản phẩm chính trong tháng 11 năm 2023 đều cao hơn so với cùng kỳ năm ngoái.
Trong đó thì các mặt hàng tăng là tôm, cá ngừ, cá cha, mực, bạch tuộc và cá biển.
Mặc dù kim ngạch xuất khẩu thủy sản tháng mười.
Tăng trưởng dương so với cùng kỳ năm ngoái, nhưng đây chưa phải là tín hiệu cho sự phục hồi của thị trường.
Bởi không có sự đột phá về doanh số so với những tháng trước.
Với diễn biến hiện nay thì Hiệp hội Chế biến và Xuất khẩu Thủy sản Việt Nam dự báo.
Xuất khẩu thủy sản cả năm 2023 ước tính sẽ đạt khoảng 9 tỷ đô la Mỹ.
Bắt đầu từ cuối tháng 10 năm 2023 đến nay, dịch tả lợn châu Phi đang bùng phát tại Quảng Trị.
Nặng nhất là ở tại.
Huyện Triệu Phong. Theo các ngành chức năng cho biết thì đợt này do virus mạnh gây ra hiện tượng là lợn chết nhanh.
Bên cạnh đó thì các nốt xuất huyết trên lợn không hiển thị, máu không đông, đặc biệt là nội tạng của lợn bị phá hủy hoàn toàn.
Và trước đó thì tỉnh Quảng Trị đã triển khai nhiều giải pháp để khống chế được dịch tả lợn châu Phi lây lan.
Xã Triệu Trạch, huyện Triệu Phong là địa phương bị dịch tả lợn châu Phi nhiều thứ hai trong toàn huyện.
Hiện xã có 24 hộ nuôi với gần 60 con lợn bị dịch tả lợn châu Phi. Cách đây 10 ngày là nhà tôi có chết một con rồi, nhưng mà.
gần sáu mươi con lợn bị dịch tài lợn châu phi
Toàn tỉnh Quảng Trị hiện có 22 xã thị trấn trên 165 hộ nuôi lợn bị dịch tả lợn châu Phi.
Với trên 750 con lợn bị tiêu hủy ở địa bàn năm huyện thị xã.
Riêng huyện Triệu Phong đã có 16 trên 18 xã.
Dịch tả lợn châu Phi, hơn 140 hộ và hơn 700 con lợn bị tiêu hủy.
Xã đã chỉ đạo cho các thôn là thống kê rà soát lại cái số hộ chăn nuôi lợn trên địa bàn xã.
Lợn nào biểu hiện bị bệnh thì xã chỉ đạo các hộ gia đình là tiến hành cách ly ra.
Chỉ đạo các thôn là phối hợp với cán bộ thú y xã tiến hành tốt cái công tác dập dịch.
Được cái nguồn 300 lít của tỉnh là hiện nay là hỗ trợ cho các xã thị trấn.
Vôi khoảng độ 10 tấn, chúng tôi đang tham mưu Ủy ban huyện hỗ trợ thêm 300 lít hóa chất.
Và thêm 4 tấn vôi để tiến hành tiêu độc khử trùng.
Giai đoạn này, thời tiết nắng mưa thất thường nên nguy cơ dịch tả lợn châu Phi.
Lây lan trên diện rộng là rất cao.
Ngoài sự vào cuộc quyết liệt của các ngành chức năng ở Quảng Trị.
Người dân cũng cần nâng cao ý thức cũng như có phương án xử lý.
Đặc biệt là vấn đề chăn nuôi theo hướng an toàn, khép kín từ khâu chọn giống đến bảo quản thức ăn.
Các dự án mở rộng đường cao tốc, cầu và đường xá không chỉ hiện thực hóa giấc mơ.

Của 20 triệu dân miền Tây mà còn mang đến niềm vui cho người dân miền Tây.
Khi trở về quê đón Tết mà không phải gặp những khó khăn về đường xá như trước đây.
Theo Bộ Giao thông Vận tải, cuối năm 2023 sẽ hoàn thành và đưa vào sử dụng ba dự án giao thông lớn.
Bao gồm cầu Mỹ Thuận 2, cao tốc Mỹ Thuận Cần Thơ và cao tốc Tuyên Quang Phú Thọ.
Cầu Mỹ Thuận 2 với tổng chiều dài 6,61 km và 6 làn xe đang trong quá trình hoàn thiện.
với hơn một triệu dân bị
Công việc thi công đã hoàn thành, dự kiến thông xe trước ngày 31 tháng 12.
Dự án này có vốn đầu tư 5.000 tỷ đồng, đánh dấu một cột mốc quan trọng khi là cầu dây văng lớn nhất.
Do nhà thầu Việt Nam thiết kế và xây dựng.
Cao tốc Mỹ Thuận Cần Thơ giai đoạn 1 với chiều dài gần 23 km đã đạt 76% tiến độ thi công.
Theo giá trị hợp đồng.
Phần cầu đã hoàn thành, thảm nhựa đã được thi công hơn 8 km và 80% hệ thống an toàn giao thông.
Đã được cài đặt.
Dự kiến khi cầu Mỹ Thuận 2 hoàn thành cùng với cao tốc Mỹ Thuận Cần Thơ, tuyến đường cao tốc.
Từ thành phố Hồ Chí Minh đến Cần Thơ dài hơn 160 km sẽ được kết nối hoàn chỉnh, giảm thời gian di chuyển.
Xuống chỉ còn hơn 2 giờ so với gần 4 giờ như hiện nay.
Theo số liệu thống kê sơ bộ của Tổng cục Hải quan, trong tháng 10 năm 2023, số lượng ô tô nguyên chiếc.
Các loại đăng ký tờ khai hải quan nhập khẩu tăng 29,4%, tương ứng tăng 2.182 chiếc.
So với lượng nhập của tháng trước.
Lượng nhập khẩu ô tô nguyên chiếc các loại trong tháng 10 năm 2023 đạt 9.612 chiếc.
Tương ứng trị giá đạt 254,85 triệu đô la Mỹ.
Trong khi đó, ô tô nguyên chiếc các loại nhập khẩu được Tổng cục Hải quan ghi nhận.
Trong tháng trước đạt 7.430 chiếc với trị giá đạt 173,68 triệu đô la Mỹ.
Trong tháng 10 năm 2023, ô tô nguyên chiếc các loại được đăng ký làm thủ tục hải quan.
Nhập khẩu vào Việt Nam chủ yếu có xuất xứ.
Từ bốn thị trường chính là nhập khẩu từ Thái Lan với 4.580 chiếc.
Nhập khẩu từ Indonesia với 3.191 chiếc, nhập từ Trung Quốc với 796 chiếc và nhập từ Nhật Bản với 522 chiếc.
Số xe nhập khẩu từ ba thị trường này đạt 9.089 chiếc, chiếm tới 95% tổng lượng xe nhập khẩu vào Việt Nam.
Trong đó, xe ô tô từ 9 chỗ ngồi trở xuống trong tháng 10 năm 2023 có 8.219 chiếc.
được làm thủ tục nhập khẩu
Nhập khẩu vào Việt Nam với trị giá đạt 190,37 triệu đô la Mỹ, chiếm tới 85,5% lượng ô tô nguyên chiếc các loại nhập khẩu.
Với kết quả này, số xe ô tô từ 9 chỗ ngồi trở xuống nhập về Việt Nam trong tháng tăng mạnh 32.
Tương ứng tăng 2.020 chiếc so với tháng trước.
Còn 2 tháng nữa sẽ đến Tết Nguyên đán năm 2024, nhưng thị trường vé máy bay Tết biến động mạnh về giá vé.
Vé rẻ gần như biến mất.
Còn hạng vé giá cao được mở bán, thậm chí là một số chặng bay bắt đầu khan vé, hết vé.
Theo thông tin từ các hãng bay, giá vé máy bay khứ hồi cho chặng thành phố Hồ Chí Minh, Hà Nội đi vào ngày 8 tháng 2 năm 2024.
Tháng Chạp và chiều ngược lại vào ngày 14 tháng 2 năm 2024, mùng 5 tháng Giêng của Vietnam Airlines và Bamboo Airways.
Ở hầu hết các khung giờ đều khoảng 7 triệu đồng một vé và vé bay Vietjet là 6,4 triệu đồng một vé.
Tương tự với chặng thành phố Hồ Chí Minh, Vinh, giá vé Vietjet là 5,6 triệu đồng, Bamboo Airways là 7,1 triệu đồng và Vietnam Airlines là 8,2 đến 9 triệu đồng.
Chặng bay từ Hà Nội Phú Quốc vào dịp Tết, giá vé rẻ nhất cũng lên tới 7 triệu đồng một vé, đã bao gồm thuế, phí.
Không chỉ giá vé bay Tết năm 2024 kịch trần, khách hàng cũng có ít lựa chọn về giải vé so với năm ngoái.
Chưa kể một số chặng bay chưa Tết đã bắt đầu khan hiếm vé, như thành phố Hồ Chí Minh, Đà Nẵng vào các ngày cận Tết của Vietnam Airlines đã hết hạn vé phổ thông, chỉ còn hạng thương gia.
Sau thời kỳ đóng băng, các doanh nghiệp bất động sản huy động vốn từ thị trường trái phiếu doanh nghiệp ngày càng nhiều.
Nhà đầu tư đang sẵn sàng cho doanh nghiệp bất động sản vay tiền khi thông tin minh bạch, sử dụng vốn đúng mục đích và trả đúng hạn.
Thống kê gần đây của Hiệp hội Thị trường Trái phiếu Việt Nam cho thấy.
Tính đến tháng 9 năm 2023, các doanh nghiệp bất động sản đã phát hành trái phiếu doanh nghiệp thành công với trị giá 55.677 tỷ đồng, chỉ đứng sau ngành ngân hàng.
Với sự quyết tâm phá băng thị trường bất động sản của nhà nước sẽ tiếp tục là bệ đỡ tốt giúp các doanh nghiệp phát hành trái phiếu doanh nghiệp một cách ổn định.
Sự dịch chuyển dòng tiền vào trái phiếu sẽ đem lại kỳ vọng gia tăng tính thanh khoản cho bất động sản, tạo sự phục hồi mạnh mẽ hơn trong tương lai.
Nhằm đảm bảo trật tự an toàn giao thông và phục vụ tốt nhất cho người dân dịp Tết cũng như các mùa lễ hội Xuân Giáp Thìn.
Bộ Giao thông Vận tải vừa ban hành kế hoạch công tác phục vụ nhu cầu đi lại cho nhân dân.
Qua đó, Bộ đã thành lập các đoàn khảo sát, giám sát công tác phục vụ hành khách tại các đơn vị vận tải, trong đó có ga Sài Gòn ở thành phố Hồ Chí Minh.